Tin Lầu Bá Tủa sẽ giao dịch hàng, ban chuyên án đã lập tức triển khai các mũi công tác. Đến 22 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Tủa đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Tại hiện trường thu giữ 4 kg ma túy dạng đá. Tại cơ quan điều tra, Lầu Bá Tủa khai nhận do làm ăn thua lỗ.
Nên hắn đã vận chuyển ma túy từ Lào về Nghệ An để lấy tiền công.
Dùng roi điện cướp xe mô tô, hai đối tượng Nguyễn Ngọc Vương Quốc Thái, 24 tuổi.
Và Trần Lê Hải Đăng, 23 tuổi đã bị công an huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Vào tối ngày 30 tháng 8 năm 2019, chị Đào Đông Hạ điều khiển xe máy qua địa bàn ấp Bảo Định.
Xã Xuân Định đã bị Thái và Đăng điều khiển xe mô tô cùng chiều vượt lên áp sát vào lề.
Rồi dùng roi điện uy hiếp buộc nạn nhân phải đưa xe cho chúng.
Sau 30 giờ gây án, hai đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc bắt giữ.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ một biển số xe giả, công cụ phương tiện gây án.
Và tăng vật trả lại cho bị hại.
Cướp tài sản rồi trốn truy nã, đối tượng Hoàng Văn Quy, 26 tuổi.
Trú tại thôn Kiêu, xã Xuân Giang, huyện Quang Bình của tỉnh Hà Giang.
Đã bị bắt giữ khi đang trốn tại huyện Cẩm Giàng của tỉnh Hải Dương.
Ngày 20 tháng 4 năm 2019, tại khu vực thôn Trung, xã Xuân Giang, huyện Quang Bình.
Hoàng Văn Quy đã cùng 8 bị can khác bàn nhau tổ chức cướp số tiền 130 triệu đồng.
Của Triệu Đình Dinh và Nông Văn Úy cùng chú tại xã Bằng Lang, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Sau khi các đối tượng cướp được số tiền trên, Quy đã bỏ trốn khỏi địa bàn.
Và bị công an tỉnh Hà Giang ra lệnh truy nã.
Chiều nay tại công trình xây dựng đang thi công số 16 Nguyễn Văn Thoại.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến một công nhân trọng thương.
Khi công nhân đang cẩu bó thép từ dưới đất lên cao thì dây cáp bị lỏng.
Khiến một thanh sắt dài khoảng 4 mét rơi tự do từ trên xuống đất.
Cùng lúc đó, ông Lê Thận, 62 tuổi, trú tại xã Đại Hòa, huyện Đại Lộc.
Của tỉnh Quảng Nam đang dọn dẹp tại vỉa hè công trình thì bị thanh sắt.
Xuyên thẳng qua phần hông, cắm mạnh xuống đất.
Do không thể di chuyển nạn nhân vì thanh sắt quá dài lại ghim chặt vào người.
Nên các y bác sĩ và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đã có mặt tại hiện trường đã dùng máy cưa cắt đứt phần sắt dư.
Ông Thận mới được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn
Và các bạn.